Qua đó đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng gây án. Chỉ tính riêng trong tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh và Công an các cấp trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn đã bắt giữ 7 đối tượng có hành vi cướp giật tài sản.
Điều đáng chú ý là những đối tượng này đều sử dụng ma túy.
Có đối tượng đã có tiền án về tội cướp giật, có đối tượng đã đi cơ sở giáo dục, trường giáo dưỡng Bộ Công an.
Vì vậy hành vi của các đối tượng hết sức liều lĩnh, manh động.
Để có tiền mua ma túy sử dụng, chúng đã ngang nhiên cướp giật tài sản giữa ban ngày trên các tuyến đường phố đông đúc.
Qua quá trình điều tra thì chúng tôi cũng đã tập trung là triển khai lực lượng tiến hành tuần tra, rà soát các đối tượng nghi vấn.
Và trong thời gian vừa qua thì công an thành phố Lạng Sơn đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh điều tra khám phá là phá.

Tranh khai thác, các đối tượng khai nhận chúng có chung thủ đoạn là dùng xe mô tô đi lòng vòng trên các tuyến phố, phát hiện người đi đường sơ hở thì cướp giật.
Để ra tay chót lọt, chúng thường nhằm vào phụ nữ, trẻ vị thành niên vì sức đề kháng yếu ớt và những bị hại này thường mất cảnh giác.
Nguy hiểm hơn, các đối tượng khi gây án thường phóng xe với tốc độ rất cao, nạn nhân bị bất ngờ có thể ngã mạnh xuống đường, nguy hiểm đến tính mạng.
Một số bị hại cố giằng lại tài sản, đuổi theo sẽ bị chúng đập ngã, gây chấn thương nghiêm trọng.
Em cùng một anh đang đi xe trên đường thì thấy có một chị đang đi xe máy có một chiếc điện thoại đút ở túi sau.
Thì em đi gần lại và giật điện thoại của chị đấy.
Em với anh ấy giật được điện thoại xong thì anh ấy có lấy tiền và đi mua ma túy về, xong là đưa cho em một tép.
Thì em chỉ dám, anh ấy đưa cho em một tép thì em cầm.
Một tép kia em chỉ lấy một tí gọi là em chơi rồi em vứt đi ạ.
Để ngăn chặn hành vi cướp giật tài sản trên đường, bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Cơ quan công an khuyến cáo mọi người cần phải nêu cao ý thức cảnh giác, tự bảo vệ mình và bảo vệ tài sản khi tham gia giao thông trên đường phố.
Đặc biệt người dân không nên vừa đi đường vừa sử dụng điện thoại, không cầm điện thoại trên tay khi điều khiển phương tiện.
Không đeo túi xách khi lái xe, không nên đeo nhiều trang sức khi ở ngoài đường.
Trường hợp bị cướp tài sản, cần phải nhanh chóng báo cho cơ quan chức năng nơi gần nhất để tiến hành truy bắt đối tượng.
Kịp thời ngăn chặn, không để chúng tiếp tục phạm tội nhiều lần.